Xây dựng xã hội bền vững là mục tiêu mà các quốc gia trên thế giới đều hướng tới.
Với một quốc gia có tốc độ tăng trưởng lớn như ở Việt Nam.
Sẽ kéo theo nhu cầu sử dụng năng lượng và tiêu dùng hàng hóa cao.
Đòi hỏi phải có những giải pháp xây dựng xã hội bền vững.
Với mức tăng trưởng ấn tượng 6% một năm của Việt Nam.
Sẽ làm tăng nhu cầu sử dụng năng lượng và tiêu dùng hàng hóa.
Chính vì vậy, hiện nay Việt Nam đang đứng trước thách thức.
Khan hiếm nguồn năng lượng và áp lực về giao thông.
Tại diễn đàn Giải pháp xây dựng xã hội bền vững chia sẻ kinh nghiệm giữa Thụy Điển và Việt Nam.
Do Bộ Công Thương phối hợp cùng Tổ chức Thương mại và Đầu tư Thụy Điển.
Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội tổ chức.
Các chuyên gia Thụy Điển đã chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam.
Trong việc cung cấp các giải pháp về giao thông đến các thành phố đang phát triển.
Xây dựng nguồn năng lượng bền vững, xây dựng nguồn nhân lực dồi dào cho những thành phố công nghiệp hiện đại.
Thụy Điển và Việt Nam đã có hơn 40 năm quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Với tiềm năng và sự phát triển nhanh về kinh tế của Việt Nam trong những năm gần đây.
Chúng tôi nhận thấy có rất nhiều cơ hội, tiềm năng để chúng ta hợp tác trao đổi.
Đưa ra những giải pháp thân thiện bền vững, hiện đại của Thụy Điển đến với thị trường của Việt Nam.
Đặc biệt là vấn đề môi trường, vấn đề nước và giao thông vận tải.
Cùng với các cuộc gặp gỡ song phương với các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn những giải pháp này sẽ mang lại kết quả tốt đẹp.
Từ các nội dung về phát triển hạ tầng giao thông bền vững, năng lượng bền vững.
Đổi mới phương pháp sản xuất, sáng tạo thành trung tâm sản xuất toàn cầu.
Cũng như đầu tư vào giáo dục đào tạo để bảo đảm nguồn nhân lực là những kinh nghiệm quý báu.
Để Việt Nam hoàn thiện mô hình phát triển kinh tế.